Trong hai ngày 17 và ngày 18 tháng 6, tỉnh Sơn La đã tổ chức đón và cách ly 1.400 lưu học sinh Lào.
Đang học tại các trường đại học và cao đẳng chuyên nghiệp trên địa bàn quay trở lại trường học tập.
Để quá trình nhập cảnh của các lưu học sinh diễn ra nhanh chóng an toàn.
Lực lượng biên phòng đã bố trí hơn 20 cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tiếp nhận.
Trong quá trình triển khai thực hiện, quy trình nhập cảnh đã được lực lượng biên phòng thực hiện khẩn trương.
Nhanh chóng do sử dụng hệ thống máy quét hộ chiếu điện tử. Đồn biên phòng cửa khẩu Khương.
Tôi đã huy động tối đa mọi lực lượng phối hợp với các cơ quan chức năng làm tốt công tác và phân luồng, kiểm tra, đo thân nhiệt, khai báo y tế và tiến hành phối hợp với các cơ quan y tế là khám sàng lọc cho các bạn lưu học sinh Lào để trước khi nhập cảnh vào Việt Nam tiếp tục học tập và công tác. Tỉnh Sơn La đã ban hành kế hoạch tổ chức cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Đối với lưu học sinh Lào tính từ ngày nhập cảnh vào địa bàn tỉnh Sơn La.
Ngành y tế đã thành lập tổ công tác liên ngành để tiếp nhận lưu học sinh.
Tại cửa khẩu Triềng Khương, tỉnh Sơn La và Tây Trang, tỉnh Điện Biên.
Nhà trường đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan, chuẩn bị chú đáo các điều kiện.
Sinh hoạt thiết yếu, chăm sóc y tế, an ninh, an toàn cho lưu học sinh Lào.